Liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt trên 4,7 tỷ đồng tại An Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố bổ sung 3 bị can.
Lệnh bắt và khám xét nơi ở của hai bị can Võ Thị Thảo, Võ Thị Ái Diễm.
Và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Châu Văn Lến.
Để tiếp tục điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo thông qua việc mua bán hàng tạp hóa từ ngày 2 tháng 2 năm 2018.
Đến ngày 26 tháng 3 năm 2018, Nguyễn Thị Mỹ đã câu kết với Võ Thị Thảo.
Và vợ chồng Ái Diễm, Châu Văn Lến dùng thủ đoạn gian dối để lừa đảo chiếm đoạt.
Trên 4,7 tỷ đồng tiền mua hàng hóa của vợ chồng Nguyễn Duy Linh.
Trong đó Mỹ đã chiếm đoạt trên 2,9 tỷ đồng, Thảo chiếm đoạt trên 1,1 tỷ đồng.
Và vợ chồng Lến chiếm đoạt trên 600 triệu đồng.
Ngày 13 tháng 2 năm 2019, Công an tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Thị Mỹ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do Mỹ đang trong thời gian nuôi con nhỏ nên cơ quan cảnh sát điều tra ra lệnh.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Mỹ.